Tỉnh Thanh Hóa vừa phê chuẩn dự án xây dựng trung tâm chỉ huy, hệ thống giám sát an ninh trật tự và an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh với mức đầu tư khoảng 79 tỷ đồng.
Theo đó, Trung tâm Chỉ huy Giám sát sẽ được đầu tư hệ thống màn hình hiển thị kích thước lớn và trang thiết bị tại các trung tâm điều hành, hệ thống camera giám sát và xử lý vi phạm an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Địa điểm đầu tư tại thành phố Thanh Hóa và khu kinh tế Nghi Sơn. Đây là hai khu vực hành chính có nhiều vấn đề về an toàn giao thông và an ninh trật tự trong thời gian qua.
Việc triển khai dự án nói trên được kỳ vọng sẽ tăng hiệu quả giám sát an ninh, phòng chống tội phạm của lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Kịp thời phát hiện xử lý tình huống vụ việc liên quan đến an ninh trật tự nói chung và an toàn giao thông nói riêng. Dự án sẽ được triển khai từ năm 2019 đến năm 2020.